Công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong dịp diễn ra các hoạt động kỷ niệm lớn của đất nước, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12. Trong thời gian qua, các đơn vị của Công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá hàng chục nhóm tội phạm các loại.
Sau đây là ghi nhận về hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tối 28 tháng 7, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Phương Hạnh, 28 tuổi.
Trú tại phường Phước Hải, Nha Trang, Khánh Hòa, đang bán ma túy đá cho một đối tượng ngay tại nhà.
Qua đấu tranh, lực lượng công an tiếp tục bắt chồng của Hạnh là Nguyễn Quốc Duy, 38 tuổi.
Khám xét các nơi tạm trú của vợ chồng Duy, Hạnh, cơ quan công an đã phát hiện thu giữ 33 bịch ma túy đá trọng lượng hơn 103 gram cùng nhiều tăng vật phương tiện phục vụ cho hoạt động phạm tội.
Còn đây là hình ảnh các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy triệt phá tụ điểm mua bán trái phép ma túy do đối tượng Lưu Trọng Nguyên tổ chức ngay tại nhà riêng ở thôn Phú Hậu, xã Suối Hiệp, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa vào ngày 4 tháng 8.
Chỉ đến khi lực lượng công an đấu tranh triệt phá, nhiều người dân ở vùng quê này mới biết Nguyên chuyên tổ chức bán ma túy cho các con nghiện trong vùng.
Tôi cũng thấy công an bắt được tội phạm ma túy đây là tôi thấy cũng là tôi rất là mừng.
Với bà con nhân dân.
Ở đây là cũng rất là mừng, cũng cảm ơn các anh công an đã bắt được tội phạm xì ke ma túy.
Từ giữa tháng 6 đến nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa đã đấu tranh triệt phá 8 vụ mua bán trái phép chất ma túy, bắt 19 đối tượng, thu giữ gần 150 gram ma túy các loại. Em.
Đáng chú ý, vụ bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Bé, 40 tuổi, trú tại phường Vĩnh Phước, Nha Trang, từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 37 gram heroin.
Khi bị bắt, đối tượng quanh co chối tội và khi biết không thể trốn tránh, bé đã dùng tiền dụ dỗ mua chuộc các chiến sĩ công an.
Hành vi này của đối tượng đã bị lực lượng công an kiên quyết xử lý.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị thường xuyên bám sát các địa bàn trọng điểm, phát hiện các đầu mối để lập án đấu tranh.
Nhiều đối tượng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy đã phạm vào khung hình phạt đặc biệt nghiêm trọng.
Khi bị bắt, ngoan cố không khai.
Tìm mọi cách để dụ dỗ mua chuộc cán bộ chiến sĩ của phòng để nhằm được thoát tội.
Nhưng với tinh thần cương quyết tấn công tội phạm, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Vẫn giữ vững phẩm chất của người công an và cương quyết tấn công với tội phạm.
Tiếp tục tấn công chấn áp hoạt động của bọn tội phạm cùng với toàn lực lượng công an Khánh Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang chủ động đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp nghiệp vụ.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động của tội phạm ma túy.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Chiều qua, cơ quan điều tra công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với công an huyện Bình Chánh.
Đang làm rõ vụ nghi án đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên dẫn đến tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn xã Vĩnh Lộc A khiến hai người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng.
Trước đó khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện ba thanh niên nằm trong đống đổ nát.
Ở chân bức tường của một công ty trên đường Phạm Văn Sáng, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai người được xác định đã tử vong, người còn lại bị thương nặng được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Tiếp nhận vụ việc, công an tp Hồ Chí Minh và công an địa phương có mặt bảo vệ hiện trường, điều tra vụ việc.
Bước đầu xác định Hồng Văn Hưởng và Nguyễn Văn Ngọc Thanh cùng chú.
Cùng sinh năm 1997, ngụ huyện Hóc Môn và một thanh niên.
Chưa rõ lai lịch bị một nhóm người truy đuổi.
Cả ba chạy trên xe gắn máy biển số 59 i 1 70221 với tốc độ cao.
Khi đến địa bàn giáp danh giữa huyện Hóc Môn và huyện Bình Chánh thì bị mất lái.
Đâm vào mống cống bên đường.
Chiếc xe lao qua kênh nước đâm thủng tường của một công ty.
Hậu quả làm Hưởng và Thanh tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng.
Tại hiện trường, công an thu giữ được kiếm và mã tấu tự chế được cho là của ba thanh niên trên.
Hiện cơ quan điều tra đang lấy lời khai của các nhân chứng và làm rõ những người liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Lâm Hoàng Sơn.
Sinh năm 1988, trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 28 tháng 5 năm 2015, lợi dụng lúc chị Phạm Thị Bích Loan sinh năm 1990.
Ngụ số 906/20 Nguyễn Trung Trực, phường An Hòa, đang trò chuyện với người bạn.
Trên tay cầm 2 triệu đồng, Sơn liền xông vào cướp giật, sau đó đi mua ma túy sử dụng, hết 1.800.000 đồng.
Được biết Sơn đã có một tiền án về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy, vừa mới ra tù vào tháng 4 năm 2014.
Một số thông tin truy nã tội phạm tại Vĩnh Phúc và Bạc Liêu sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ngày 28 tháng 8, đối tượng Nguyễn Huy Toàn, trú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bị truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo tài liệu của cơ quan công an, cuối tháng 3 năm 2015, Toàn đến cửa hàng cho thuê xe ô tô tự lái.
Do ông Lại Hồng Tuấn, trú tại phường Tích Sơn, thành phố Vĩnh Yên làm chủ, để thuê xe ô tô biển kiểm soát.
tám a ba nghìn bốn trăm bảy mươi tám trị giá 430 triệu đồng bằng hình thức ký hợp đồng thuê xe.
Sau đó Toàn đem chiếc ô tô trên đến bán cho chị Hà Thị Lan, trú tại xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch với giá 300 triệu đồng.
Nhưng Toàn nhận trước 150 triệu đồng và hẹn với chị Lan khi có đủ giấy tờ gốc trao cho chị Lan.
Thì nhận 150 triệu đồng còn lại.
Sau đó Toàn mang 150 triệu đồng bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh đã bàn giao đối tượng Nguyễn Huy Toàn.
Cho công an thành phố Vĩnh Yên để giải quyết theo quy định.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Xía.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu về tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, cuối tháng 6 năm 2014, lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Trần Văn Xía sinh năm 1994, trú tại ấp Rồng Nhãn, xã Hiệp Thành, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Cùng đồng bọn đã thực hiện hai vụ trộm cắp xe gắn máy trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Khi đối tượng vừa trở về nơi cư trú thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tin quốc tế, Hải quân Italia ngày hôm qua cho biết 20 người đã thiệt mạng trong vụ tai nạn mới nhất.
Liên quan đến người di cư khi họ đang di chuyển trên Địa Trung Hải.
Theo nguồn tin trên, một thuyền chở nhóm người di cư trên đã bị thủng ở cách bờ biển Libya 30 hải lý.
Sóng to gió lớn đã khiến thuyền bị đắm và nhấn chìm 20 người xuống biển.
Tàu cứu hộ mang tên Dattilo của Hải quân Italia chỉ cứu được 107 người đang lênh đênh trên biển.
Những người được cứu sống đã được đưa về đảo Lampedusa của Italia vào tối cùng ngày.
Nguồn tin cũng cho biết là hầu hết số người trên chiếc thuyền này mang quốc tịch Nigeria, Gambia và Eritrea.
Kể từ đầu năm đến nay, đã có gần 3.000 người di cư thiệt mạng trong các vụ tai nạn trên Địa Trung Hải.
Khi đang trên hành trình từ các cảng của Libya tới Italia.
Theo Tổ chức Di trú Quốc tế IOM, thì số người di cư thiệt mạng trên biển trong năm nay.
Có thể vượt quá con số năm ngoái với 3.072 người, con số cao nhất từ trước đến nay.
Vào ngày hôm qua, hàng chục nghìn người dân Moldova đã xuống đường tuần hành ở thủ đô Chisinau.
Yêu cầu Tổng thống Nicolae Timofti từ chức.
Cuộc biểu tình bùng phát do người dân bất bình.
Với vụ bê bối ngân hàng 1 tỷ đô la Mỹ làm rung chuyển Moldova, một trong những quốc gia nghèo nhất châu Âu.
Những người tổ chức cuộc biểu tình trên cho biết khoảng 50.000 đến 100.000 người biểu tình.
Đã tụ tập tại quảng trường trung tâm thủ đô Chisinau để yêu cầu ông Timofti từ chức.
Và tiến hành một cuộc trưng cầu ý dân để bầu ra những người đứng đầu nhà nước mới.
Những người biểu tình cũng hối thúc các quan chức cấp cao tại Ngân hàng Trung ương Moldova.
Và Bộ Tư pháp từ chức, đồng thời yêu cầu chính phủ theo đuổi các nỗ lực hội nhập với châu Âu.
Cũng trong ngày hôm qua, một quan chức địa phương và người phát ngôn lực lượng Al-Shabaab cho biết.
Trong 2 ngày vừa qua, nhóm phiến quân Hồi giáo này đã chiếm hai thị trấn tại miền nam Somali.
Đồng thời tấn công hai phái bộ của Liên minh châu Phi AU cũng tại khu vực này.
Theo đó, Al-Shabaab tuyên bố đã chiếm hai thị trấn thuộc khu vực Hạ Shabelle, thị trấn El Salindi. African Union troops have been pushing Al-Shabaab back for most of the past year.
Nằm cách tuyến đường nối Mogadishu với cảng Macca khoảng 65 km về phía nam.
Và thị trấn Kutuwaray nằm trên tuyến đường nối thủ đô.

Đây là hai cảng ở Ấn Độ Dương và nằm ở phía nam thủ đô Mogadishu.
Nhóm phiến quân có quan hệ với mạng lưới khủng bố Al-Qaeda này.
Đang tìm cách lật đổ chính quyền thân phương Tây ở Somali.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra sấm sét và gió giật mạnh.
Đến đêm nay sang ngày mai, mưa có xu hướng lan rộng trên toàn khu vực.
Vì thế mà khu vực phía Tây Bắc Bộ những ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rải rác có rông, nhiệt độ phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ 2 ngày tới mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rải rác có rông.
Mưa có khả năng kéo dài đến ngày mùng 9 nhưng tập trung chủ yếu là vào buổi sáng.
Và giảm nhanh trong ngày mùng 10.
Cùng với mưa là sự giảm nhiệt độ.
Do vậy mà trong 3 ngày tới, hầu hết các nơi trên khu vực Bắc Bộ.
Nhiệt độ đều dưới 32 độ, tiết trời mùa thu khá mát mẻ và dễ chịu.
Nhất là vào thời điểm nửa đêm về sáng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai trời mây thay đổi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Sang đến ngày mùng 9 và ngày mùng 10 có mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng phía Bắc có mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 31 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận phổ biến vẫn ít mưa và có nắng.
Tuy nhiên, cường độ nắng có xu hướng suy giảm.
Nên nhiệt độ không tăng cao như những ngày vừa qua.
Hầu hết các nơi, nhiệt độ đều ở dưới ngưỡng 35 độ.
Sang đến ngày mùng 10, ở các tỉnh từ Quảng Ngãi trở vào đến Bình Thuận.
Khả năng sẽ xuất hiện mưa rào và rông vào thời điểm chiều tối, làm tiết trời dịu đi.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông, cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong mưa rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Với khu vực Nam Bộ, từ ngày mai, những cơn mưa rào và dông có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
Đồng thời là nhiệt độ trên toàn khu vực sẽ giảm đi khoảng từ 1 đến 2 độ.
Và đến ngày mùng 9, mùng 10, mưa rông sẽ lan rộng trên toàn khu vực.
Trong đó có những điểm mưa vừa đến mưa to cục bộ.
Đồng thời trong cơn dông tiềm ẩn những nguy cơ xảy ra tố lốc.
sấm sét và gió giật mạnh rất nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.